Bắt đầu từ 0 giờ hôm nay ngày 5 tháng 2, các hồ chứa chính là Hòa Bình, Thác Bà, Tuyên Quang.
Bắt đầu tiếp tục xả nước đợt 2 để phục vụ gieo cấy vụ đông xuân.
Đợt hai xả nước vẫn giữ nguyên thời gian lấy nước tổng cộng là 8 ngày.
Thời gian lấy nước bắt đầu từ 0 giờ ngày 5 tháng 2 và kéo dài đến 24 h ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Để công tác lấy nước đạt hiệu quả cao, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan tăng cường tổ chức lấy nước đảm bảo lấy đủ, tiết kiệm, hoàn thành kế hoạch lấy nước trong đợt hai.
Đặc biệt chú ý tại các khu vực hiện có diện tích đủ nước thấp như thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên, tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó, các tỉnh, thành phố tổ chức vận động hướng dẫn bà con nông dân tập trung thực hiện việc làm đất.
Chống thất thoát nước cho những diện tích đã được cấp đủ nước.